Phóng viên truyền hình Công an Nhân dân cập nhật những diễn biến mới nhất về đám cháy vừa mới xảy ra chiều tối nay trên đường Đê La Thành, Hà Nội.
Bảy nạn nhân tử vong trong lễ hội âm nhạc tại công viên nước Hồ Tây đều dương tính với ma túy.
Chiều nay, Ban Tuyên giáo Thành ủy Hà Nội, Công an thành phố Hà Nội họp báo thông tin chi tiết.
Mặc dù bão Mangkhut đã đi vào Trung Quốc và chưa gây ra bất kỳ thiệt hại nào đối với nước ta.
Nhưng các địa phương vùng núi phía Bắc cần chuẩn bị ứng phó với mưa lớn do hoàn lưu của bão.
Trong phần tin quốc tế, tấn công đại sứ quán Iran ở thủ đô Athens của Hy Lạp nhằm phản đối chính sách của chính quyền Tehran đối với cộng đồng người quốc tại Iran.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Tiếp tục chương trình phiên họp thứ 24.
Chiều nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội tiến hành cho ý kiến về dự án luật phòng chống tác hại của rượu bia.
Trình bày tờ trình dự án luật, Bộ trưởng Y tế Nguyễn Thị Kim Tiến cho biết.
Sử dụng rượu bia là nguyên nhân trực tiếp của ít nhất 30 bệnh, chấn thương và là nguyên nhân gián tiếp của ít nhất 200 loại bệnh tật.
Trên thực tế, tình hình sử dụng rượu bia đang ở Việt Nam ở mức cao và có xu hướng gia tăng nhanh qua các năm.
Tại phiên thảo luận, các đại biểu đều cho rằng cần thiết ra đời một đạo luật để thể chế các chính sách.
Nhằm giảm hậu quả do sử dụng rượu bia gây ra, góp phần bảo vệ và nâng cao sức khỏe người dân.
Hoàn thiện thể chế về phòng chống các bệnh không lây nhiễm.
Đồng thời khắc phục những hạn chế, bất cập, khoảng trống của pháp luật về phòng chống tác hại rượu bia hiện nay.
Tăng tính khả thi, đồng bộ các quy định của pháp luật về sản xuất, kinh doanh rượu bia.
Nhất là quản lý sản xuất rượu thủ công, đảm bảo hài hòa các lợi ích sức khỏe cộng đồng.
Rõ ràng ảnh hưởng của rượu bia lên cái an toàn, an ninh trật tự xã hội là thấy rất là rõ.
Ví dụ như là hàng hàng năm là có những cái dịp lễ Tết thì cái việc mà người dân tham gia giao thông mà bị tai nạn.
Rồi là đặc biệt là cái số vụ đánh nhau mà có nguồn gốc từ rượu bia.
Thế thì đấy là một cái ý và vì vậy là cử tri thì cũng rất là mong muốn và mong chờ.
Cái luật này sớm có hiệu lực trong thời gian tới.
Về tên gọi của luật, một số ý kiến cho rằng không phải rượu bia hoàn toàn có hại mà chỉ khi lạm dụng mới có hại.
Hơn nữa, mặc dù rượu và bia đều là hai loại đồ uống có cồn.
Tuy nhiên, mức độ uống và tác hại của hai loại không hoàn toàn giống nhau.
Do đó, đề nghị cơ quan soạn thảo cần cân nhắc kỹ lưỡng về tên gọi.
Cũng như một số nội dung quy định cụ thể về rượu và bia trong dự luật.
Ba đồng chí thường vụ vừa phát biểu thì cũng đều rất là băn khoăn với cái tên ban đầu.
Tức là hiện nay là phòng chống tác hại của rượu bia.
Mà cũng cân nhắc đề nghị ban soạn thảo quan tâm xem là có nên đổi sang là phòng chống việc lạm dụng rượu bia không.
Về một số nội dung quy định trong luật còn chung chung, thiếu cụ thể.
Ông Nguyễn Văn Giàu, chủ nhiệm Ủy ban Đối ngoại của Quốc hội đã thẳng thắn góp ý.
Cái khoản 4 điều 5 về các hành vi cấm thì trong này có một cái nội dung thì cũng chưa rõ lắm.
Là cấm ép buộc trẻ em.
Và người khác sử dụng rượu bia.
Này hơi mơ hồ với tôi bị ép mãi đi.
Tôi là người không uống được rượu bia.
Tôi là nếu mà đi ra bàn tiệc nào tôi cũng bị ép cả.
Thì thế nào là ép?
Không khéo là nửa nay mai nó là đang ngồi trong bàn.
Ông vi phạm luật này luật kia rồi đâm ra tiếng này tiếng kia.
Nó phức tạp ra.
Kết luận phiên thảo luận, Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu nêu rõ.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội tán thành sự cần thiết của dự thảo luật.
Đánh giá đây là dự án luật quan trọng, tác động.
Đến nhiều vấn đề về kinh tế, văn hóa xã hội.
Do đó cần có sự đánh giá tác động kỹ lưỡng.
Về các chính sách trong dự án luật.
Đề nghị cơ quan soạn thảo và cơ quan thẩm tra.
Tiếp tục nghiên cứu rà soát, hoàn thiện.
Đảm bảo tính hợp hiến, hợp pháp.
Tính khả thi của dự án luật để trình Quốc hội.
Cho ý kiến lần đầu vào kỳ họp thứ 6 tới.
Sáng nay tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Bộ Công an tổ chức hội nghị tập huấn chuyên sâu.
Cho công an các đơn vị địa phương.
Về một số văn bản.
Bao gồm hai nghị định, 4 thông tư liên tịch.
Và 5 thông tư của Bộ trưởng Bộ Công an.
Liên quan trực tiếp đến công tác điều tra hình sự.
Trong Công an Nhân dân.
Đồng chí Thượng tướng Lê Quý Vương.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Thứ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Chủ trì hội nghị.
Phát biểu tại hội nghị.
Thứ trưởng Lê Quý Vương yêu cầu.
Sau hội nghị này, thủ trưởng công an các đơn vị địa phương.
Có trách nhiệm xây dựng kế hoạch và tổ chức.
Quán triệt đến toàn bộ cán bộ chiến sĩ trong đơn vị.
Đặc biệt là đối với các cán bộ chiến sĩ.
Có thẩm quyền trực tiếp và liên quan đến công tác.
Điều tra hình sự để nắm vững.
Thực hiện thống nhất các văn bản này trong toàn lực lượng.
Thực hiện chủ trương xây dựng nhà nước Việt Nam.
Pháp quyền xã hội chủ nghĩa.
Tuân thủ quy định của hiến pháp về bảo vệ quyền con người.
Quyền và nghĩa vụ cơ bản của công dân.
Các đạo luật về tư pháp hình sự, bộ luật hình sự.
Bộ luật tố tụng hình sự, luật tổ chức cơ quan điều tra hình sự, luật thi hành tạm giữ tạm giam và các văn bản hướng dẫn thi hành đã có nhiều quy định mới so với trước đây. Do vậy, Thủ
Công an các đơn vị địa phương cần quán triệt đến tất cả cán bộ chiến sĩ.
Phải nghiêm chỉnh thực hiện đúng.
Đầy đủ các quy định của các đạo luật nêu trên.
Và các văn bản hướng dẫn thi hành.
Đồng thời cần có cơ chế kiểm tra thường xuyên.
Hoặc đột xuất để kịp thời phát hiện các sai sót.
Vi phạm trong quá trình điều tra vụ án hình sự.
Để chấn chỉnh và xử lý nghiêm.
Theo quy định của pháp luật.
Đồng chí Thứ trưởng nhấn mạnh.
Điều tra hình sự là công tác phức tạp, khó khăn.
Và chịu nhiều áp lực.
Do vậy, thủ trưởng công an các đơn vị địa phương.
Cần quan tâm bố trí đội ngũ cán bộ.
Có chất lượng, bảo đảm đủ số lượng.
Để đảm nhiệm công tác này.
Bên lề phiên họp lần thứ 10.
Của Ủy ban chỉ đạo hợp tác song phương Việt Nam Trung Quốc.
Chiều qua, Thượng tướng Nguyễn Văn Thành.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã có buổi tiếp đoàn đại biểu Bộ Công an Trung Quốc.
Do Thứ trưởng Bộ Công an Trung Quốc.
Mạch Khánh Phong dẫn đầu.
Tại buổi gặp mặt.
thứ trưởng nguyễn văn thành đã điểm qua những hoạt động
Hợp tác song phương giữa Bộ Công an hai nước.
Trong những năm vừa qua.
Trao đổi về tình hình an ninh quốc tế và khu vực.
Đồng thời bày tỏ mong muốn tiếp tục hợp tác song phương.
Trong đó tập trung những vấn đề khủng bố.
Tội phạm quốc tế, tội phạm công nghệ cao.
Tội phạm ma túy, mua bán phụ nữ.
Và những vấn đề tác động đến an ninh an toàn giữa hai nước.
Thứ trưởng Bộ Công an Trung Quốc Mạnh Kháng Phong.
Cũng khẳng định sẽ tiếp tục có những đóng góp tích cực.
Thúc đẩy quan hệ hợp tác hữu nghị truyền thống.
Giữa hai nước nói chung và hai bộ công an nói riêng.
Ngày càng phát triển lên tầm cao mới.
Cùng ngày, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành.
Cùng có buổi gặp mặt tiếp đón đoàn đại biểu Bộ An ninh Quốc gia Trung Quốc.
Do trợ lý Bộ An ninh Quốc gia Trung Quốc.
Ông Vương Dụ Văn dẫn đầu.
Vào sáng nay tại Công an tỉnh Bình Thuận, Bộ Công an tổ chức lễ công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về công tác cán bộ. Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi lễ. Tại buổi lễ, thừa ủy quyền của lãnh
Bộ Công an, đại diện Cục Tổ chức Cán bộ công bố quyết định số 5599 QĐ-BCA X01 ngày 14 tháng 9 năm 2018 của Bộ trưởng Bộ Công an về điều động và bổ nhiệm đồng chí Đại tá Trần Văn Toản, sinh năm 1967, quê quán Kiến Xương, Thái Bình.
Cục trưởng Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm về trật tự xã hội đến nhận công tác và giữ chức vụ Giám đốc Công an tỉnh Bình Thuận. Phát biểu tại buổi lễ công bố quyết định, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an.
Thượng tướng Nguyễn Văn Thành.

Có hiệu quả nhiệm vụ giữ gìn an ninh trật tự tại địa phương. Thưa quý vị, như tin đã đưa, chiều.
Tối nay một vụ hỏa hoạn lớn đã xảy ra.
Trên đường Đê La Thành, Hà Nội, đám cháy lan rộng từ số nhà 893 đến số nhà 905 khiến cho cả khu phố náo loạn. Các lực lượng chức năng đã được huy động tối đa để nỗ lực khống chế đám cháy trong điều kiện vô cùng khó khăn về địa hình và sự tò mò hiếu kỳ của đám đông. Phóng viên Mạnh Tùng thông tin chi tiết từ hiện trường. Theo thông tin ban đầu.
đại diện cục tổ chức cán bộ công bố quyết định số năm nghìn năm trăm chín mươi chín
Được tin báo, hàng trăm cán bộ.

của bộ trưởng bộ công an
về điều động và bổ nhiệm đồng chí đại tá trần văn toản
Xuống còn kệ, chưa có gì cả, bắt đầu nó bén từ bên này bén sang. Đến khoảng hơn 20 giờ, đám cháy cơ bản.
Tiếp cận hiện trường gặp nhiều khó khăn cũng như các vật liệu dễ cháy nên tại số nhà 903 đường Đê La Thành, lửa lại tiếp tục bùng lên. Lực lượng cảnh sát.
Phòng cháy chữa cháy cùng lực lượng y tế đưa các băng ca vào hiện trường. Nhiều lớp cảnh sát được lập để phong tỏa khu vực này. Trong khi đó, một người dân cho.
Biết suốt 2 giờ qua họ chưa thể liên.

và lãnh đạo bộ công an
thượng tướng nguyễn văn thành

trên cương vị công tác mới
đại tá trần văn toản tiếp tục phát huy tinh thần trách nhiệm
Kết quả điều tra sẽ quyết định khởi tố vụ án hình sự.
xã tân lý tây huyện châu thành tỉnh tiền giang vào ngày mười ba tháng chín
Của pháp luật. Chiều nay, theo thông tin từ cơ quan chức năng, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Tiền Giang phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an đã bắt giữ hai nghi can vụ cướp xảy ra tại phòng giao dịch chi nhánh ngân hàng Vietinbank đóng trên địa bàn xã Tân Lý Tây, huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang vào ngày 13 tháng 9. Hai nghi can bị bắt giữ là Nguyễn Ngọc Đức, sinh năm 1996, trú tại xã Tân Thới Hiệp, quận 12, thành phố Hồ Chí Minh.
Và Châu Cường, sinh năm 1982, trú tại xã Bình Mỹ, huyện Củ Chi, tp Hcm.
Trong đó Châu Cường được xác định là đối tượng trực tiếp gây án.
Khám xét tại nhà của Châu Cường, lực lượng chức năng đã phát hiện một khẩu súng rulo và khoảng 600 triệu đồng tiền mặt.
Bước đầu Châu Cường đã khai nhận tiến hành vụ cướp tại phòng giao dịch chi nhánh ngân hàng Vietinbank.
Đóng trên địa bàn xã Tân Lý Tây, huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang.
Trước đó, truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin vào khoảng 16 h 30 phút ngày 13 tháng 9.
Một người đàn ông đã xông vào phòng giao dịch chi nhánh ngân hàng Việt Tiên Banh ở ấp Tân Phong, xã Tân Lý Tây, huyện Châu Thành.
Tại đây, đối tượng cầm một vật nghi là súng và khống chế nhân viên phòng giao dịch.
Sau đó đối tượng yêu cầu nhân viên bỏ tiền vào túi sách rồi nhanh chóng tẩu thoát.
Cảnh sát ngay sau đó đã tìm thấy chiếc xe tay ga nghi là của thủ phạm sử dụng khi gây án cách hiện trường vài cây số.
Thưa quý vị, thời gian gần đây trên địa bàn tỉnh Đồng Nai, tình trạng giả danh lực lượng chức năng gọi điện thoại đe dọa người dân.
Có liên quan đến các vụ án đang điều tra để lừa chuyển tiền lại bắt đầu xuất hiện trở lại.
Mặc dù các cơ quan công an đã triệt phá nhiều băng nhóm, đồng thời kết hợp tuyên truyền rộng rãi trên các phương tiện truyền thông đại chúng.
Thế nhưng đáng tiếc là vẫn có nhiều người dân sập bẫy.
Đầu tháng 8 năm 2018, một người đàn ông nói giọng miền Bắc gọi vào số điện thoại cố định của ông Lý A Sáng.
Ngụ ấp Tân Thành, xã Thanh Bình, huyện Trảng Bom, xưng là cán bộ công an thành phố Hồ Chí Minh.
Và cho biết ông Sáng có liên quan đến đường dây mua bán trái phép chất ma túy và rửa tiền quốc tế.
Vì vậy, cơ quan công an cần thực hiện phong tỏa toàn bộ các tài khoản của người bị hại trong thời gian 18 tháng.
Nếu không muốn bị phong tỏa thì phải rút toàn bộ số tiền trong ngân hàng để chuyển vào một tài khoản do các đối tượng chỉ định.
Đối tượng còn tung tin đe dọa nếu ông Sáng tiết lộ thông tin cho người khác biết thì sẽ bị bắt tạm giam.
Quá sợ hãi, ông Sáng đã ra ngân hàng chuyển tiền cho các đối tượng 3 lần với số tiền gần 600 triệu đồng. Không cho tôi tiết lộ cho một người thứ ba biết, dù vợ con hay.
Nếu mà trong cuộc gọi như vậy chúng tôi đều ghi âm của anh gửi lên trung ương rồi.
Nếu mà có người thứ ba mà nghe được đó là chúng tôi sẽ cầm lập tức ngay.
Cũng trong tháng 8, thông qua mạng xã hội Facebook.
Chị Phạm Thị Lan ngụ tại xã Phú Ngọc, huyện Định Quán có quen biết một người đàn ông ngoại quốc.
Hai người có thời gian trao đổi thân thiết trên mạng.
Sau đó người này còn hứa sẽ gửi cho chị Lan một kiện quà.
Tiếp đó chị Lan nhận được điện thoại của người phụ.
Nữ giới thiệu là nhân viên hải quan thông báo thùng quà biếu của chị đang bị tạm giữ.
Vì trong đó có nhiều ngoại tệ, hàng hóa có giá trị lên tới chục tỷ đồng.
Và yêu cầu phải nộp thuế, lệ phí để nhận hàng.
Theo sự hướng dẫn của người phụ nữ này, chị đã 4 lần đến ngân hàng để chuyển tiền.
Tổng cộng hơn 1,2 tỷ đồng vào tài khoản mà người phụ nữ trên chỉ định.
Sau khi chị Lan chuyển tiếp 500 triệu đồng nữa.
Thì bị người thân phát hiện, ngăn chặn và thông báo với chị Lan đã bị các đối tượng lừa đảo.
Ngày hôm đó là em của em.
Tức là khi mà nó phát hiện em đã đi mượn rất là nhiều tiền rồi.
Thì em của em ở trên Sài Gòn á là nó đi xuống.
Là nó có điện cho bên công an nhờ rồi điện cho ngân hàng á.
Là sẽ chặn cái số tiền của em chuẩn bị gửi.
Tức là ngưng lại không cho em gửi, là chặn lại được là 500 mấy chục triệu đó.
Theo thống kê chưa đầy đủ của Công an tỉnh Đồng Nai.
Từ đầu năm đến nay, trên địa bàn tỉnh xảy ra gần chục vụ.
Có cùng phương thức thủ đoạn như trên.
Tổng số tiền bị chiếm đoạt hơn 10 tỷ đồng.
Chỉ tính riêng trong tháng 8 năm 2000.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai đã tiếp nhận.
4 đơn trình báo của các bị hại.
Về việc bị các đối tượng lừa đảo chiếm đoạt gần 5 tỷ đồng.
Tất cả các cái trường hợp thì đề nghị là phải báo chính quyền địa phương.
Tại vì cơ quan điều tra, cơ quan công an ở Việt Nam.
Và cơ quan điều tra công an Đồng Nai.
Thì phải có sự phối hợp của chính quyền địa phương, công an phường xã sở tại.
Sắc phục công an đến tận nhà.
Chứ không phải là thông qua các cái cuộc điện thoại.
Do đó là bà con cô bác nên cảnh giác.
Không để cho bọn lừa đảo đánh lừa.
Để phòng ngừa tội phạm trên, cơ quan công an tỉnh Đồng Nai.
Đã có văn bản thông báo về phương thức thủ đoạn của loại tội phạm này.
Gửi công an các địa phương yêu cầu thông báo đến quần chúng nhân dân.
Để nâng cao cảnh giác.
Lưu ý người dân nên cảnh giác trước những cuộc điện thoại mạo danh công an.
không nên tin tưởng
Không nên tin tưởng và liên lạc giao tiếp với các mối làm quen.
Kết bạn với người nước ngoài hoặc người lạ qua mạng xã hội.
Không trao đổi hoặc làm theo yêu cầu của các đối tượng giả danh nhân viên giao nhận.
Tuyệt đối không chuyển, nộp tiền cho các đối tượng trên dưới bất kỳ hình thức nào.
Trong phần tiếp theo của bản tin.
Người dân vùng rốn lũ của tỉnh Quảng Nam chủ động lên phương án sống chung với lũ.
Trong phần tin quốc tế.
Thổ Nhĩ Kỳ nỗ lực thuyết phục Nga về một lệnh ngừng bắn tại Idlib.
Thưa quý vị.
Bão Mangkhut chưa gây bất kỳ thiệt hại nào đối với nước ta.
Nhưng các địa phương vùng núi phía Bắc cần chuẩn bị ứng phó với mưa lớn do hoàn lưu sau bão.
Đây là thông tin được đưa ra tại cuộc họp Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương.
Về phòng chống thiên tai diễn ra vào sáng ngày hôm nay.
Hiện tại các địa phương miền núi Bắc Bộ như Lạng Sơn, Cao Bằng, Hà Giang, Lào Cai.
Vài nơi chỉ có mưa nhỏ, gió nhẹ. Mực nước trên các sông và các hồ chứa chưa có gì biến động.
Trên các vùng biển chỉ có gió nhẹ.
Hầu hết các tàu thuyền hoạt động ven bờ đã nhận được tin báo và di chuyển đến nơi an toàn.
Cho đến thời điểm này, bão đã di chuyển vào đất liền Trung Quốc.
Và chưa có bất kỳ thiệt hại nào đối với Việt Nam.
Tuy nhiên, các lực lượng chức năng và chính quyền địa phương không được chủ quan.
Mà cần phải chuẩn bị phương án ứng phó với hoàn lưu của bão.
Dự báo mưa không lớn lắm nhưng các hình thái thời tiết sau bão.
Thì vẫn có thể gây ra mưa cục bộ tại một số địa phương.
Rất dễ gây ra sạt lở đất và lũ quét.
Công tác phòng ngừa, chuẩn bị ứng phó với mưa lũ, sạt lở đất và lũ quét.
Vẫn phải được triển khai nghiêm túc và thường xuyên để đảm bảo giảm thiểu thiệt hại.
Xã Hành Tín Tây, huyện Nghĩa Hành của tỉnh Quảng Ngãi.
Là địa phương được ví như là rốn lũ của tỉnh Quảng Ngãi.
Ở đây thì hàng năm đều phải gánh chịu những trận lũ lớn.
Do sống chung với lũ trong nhiều năm nên chuyện lo của các phương án.
Sống chung với lũ cũng được coi như là chuyện quan trọng đối với người dân nơi đây.
Đặc biệt, sự chủ động để sống chung với lũ được người dân vùng rốn lũ Hành Tín Tây.
Chuẩn bị từ khá sớm để không bị động khi lũ về đột ngột.
Ngay sau khi thu hoạch xong diện tích lúa và các loại hoa màu vụ hè thu.
Anh Hợp đã chủ động đưa toàn bộ số nông sản đã phơi khô lên nơi cao ráo.
Nhờ xây dựng được ngôi nhà tránh lũ kiên cố từ nguồn kinh phí hỗ trợ của nhà nước.
Và vốn tích lũy của gia đình nên mùa mưa bão năm nay.
Vợ chồng anh và các con không còn phải lo chạy lũ. Khi mà xảy ra lụt á thì coi như là trước mắt là coi như là lúa này, coi như là bắp, đồ đậu, đồ là đưa hết lên cái mê, lên có mê chống lũ, là lên mê đồ ấy để đâu sau khi mà lũ lũ vào là coi như mình.
Đối với những người cao niên có nhiều kinh nghiệm sống chung với lũ như ông Lê Luân.
Chiếc ghe trị giá 6 triệu đồng vừa là phương tiện mưu sinh giúp gia đình ông có thêm nguồn thu nhập.
Từ nghề thả lưới bắt cá trên sông Vệ, vừa chủ động để làm phương tiện khá hữu ích.
Để di rời tài sản, vật nuôi lên vùng cao an toàn.
Trước mắt là gia đình để dùng trong gia đình để hầu nước lụt lậu rồi mình chuẩn bị đồ đạc.